Những ngày qua, sương mù xuất hiện từ sáng sớm đến 9 giờ sáng, hạn chế tầm nhìn, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Tại các địa phương như Cần Thơ, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Hậu Giang, trong sáng ngày 19 tháng 2, sương mù cũng xuất hiện dày đặc, nhất là ở các khu vực gần sông, kênh rạch.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, hiện tượng sương mù xuất hiện trong những ngày qua là do ảnh hưởng của không khí lạnh tràn về.
Khiến cho nhiệt độ xuống thấp kết hợp hơi nước bốc lên, tạo độ ẩm trong không khí tăng cao, gây ra sương mù trên diện rộng.
Hiện tượng này không phải là mù khô nên không nguy hiểm cho người, cây trồng và gia súc vật nuôi.
Tuy nhiên, do nhiệt độ xuống thấp, độ ẩm không khí cao khi sương mù xuất hiện vào sáng sớm và kéo dài cho đến gần 9 giờ sáng.
Nên phụ huynh cần phải mặc ấm, đeo khẩu trang, đội mũ cẩn thận cho trẻ nhỏ khi ra đường vào buổi sáng để chống các bệnh đường hô hấp, cảm lạnh.
Bên cạnh đó, do sương mù gây hạn chế tầm nhìn nên người tham gia giao thông trên các tuyến quốc lộ đông đúc.
Cần phải chú ý bật đèn, di chuyển với tốc độ hợp lý và chú ý quan sát tránh gây tai nạn giao thông đáng tiếc.